Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không chỉ được phép mở bán các chuyến bay.
Cho giai đoạn từ ngày 16 tháng 4, sau khi được Cục Hàng không Việt Nam cấp phép bay.
Các hãng hàng không Việt Nam gửi đề nghị cấp phép bay cho giai đoạn từ ngày 16 tháng 4.
Đến ngày 30 tháng 4 để cơ quan này tổng hợp xem xét.
Theo Cục Quản lý Xây dựng và Chất lượng Công trình Giao thông, dự kiến từ tháng 6 đến cuối năm 2020.
Các gói thầu xây lắp của 4 dự án đường sắt cấp bách sẽ được khởi công xây dựng toàn bộ.
Bốn dự án đường sắt cấp bách có tổng mức đầu tư 7.000 tỷ đồng.
sử dụng vốn dự phòng của kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đang được các ban quản lý dự án rốt ráo triển khai công tác đầu tư để chuẩn bị khởi công xây dựng.
Đầu tiên là dự án cải tạo, nâng cấp các cầu yếu và gia cố trụ chống va sô.
Tiếp theo là dự án gia cố các hầm yếu, kết hợp mở mới các ga.